Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với 7 đối tượng.
Để điều tra về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự theo khoản 2 điều 201 Bộ luật hình sự.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Bảy đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Út, Nguyễn Ngọc Quang, Nguyễn Đức Hải, Bùi Văn Đạt, Nguyễn Trung Tín, Dương Thanh Sang và Nguyễn Văn Doanh.
Theo kết quả điều tra ban đầu, nhóm đối tượng này do Nguyễn Văn Út cầm đầu, hoạt động từ tháng 3 năm 2018 đến khi bị phát hiện cách đây ít ngày.
Địa bàn nhóm đối tượng này hoạt động chủ yếu tại thành phố Biên Hòa, thị xã Long Khánh, các huyện Trảng Bom, Thống Nhất, Định Quán.
Theo cơ quan điều tra, nhóm đối tượng này thực hiện cho vay trả góp với lãi suất 40% một tháng.
Việc trả góp được thực hiện thành hợp đồng mua bán điện thoại di động, trong đó người vay phải trả góp theo ngày cả tiền gốc và tiền lãi.
Cơ quan điều tra đã xác định có 570 hợp đồng mua bán điện thoại trả góp do các đối tượng yêu cầu con nợ viết và ký xác nhận trong quá trình cho vay với số tiền hàng trăm triệu đồng.